Chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, chiều nay Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà các bà mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân gia đình liệt sĩ cùng tập thể cán bộ nhân viên tại Trung tâm nuôi dưỡng và điều dưỡng người có công số 2 Hà Nội.
Trung tâm nuôi dưỡng và điều dưỡng người có công số 2 trực thuộc Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố Hà Nội, đặt tại xã Viên An, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Hiện nay trung tâm đang nuôi dưỡng 55 người là mẹ Việt Nam anh hùng.
Mẹ, vợ và con liệt sĩ, người có công với cách mạng và thương binh, đồng thời thực hiện điều dưỡng luân phiên hàng chục ngàn lượt người có công của các quận huyện trên địa bàn thủ đô và các tỉnh thành phố khác.
Tại đây, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ân cần thăm hỏi, tặng quà, bày tỏ sự tri ân đối với những hy sinh đóng góp của các bà mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân gia đình các liệt sĩ.
Tổng Bí thư hoan nghênh và biểu dương Bộ Lao động Thương binh Xã hội, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và tập thể cán bộ, nhân viên tại Trung tâm nuôi dưỡng và điều dưỡng người có công số 2 Hà Nội những năm qua đã làm tốt công tác chăm lo, thực hiện đầy đủ các chế độ chính sách cho thương bệnh binh và gia đình người có công với cách mạng, đồng thời đề nghị tập thể lãnh đạo, cán bộ, nhân viên, người lao động của trung tâm tiếp tục nâng cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm, chăm sóc các cụ như chính những người thân ruột thịt của.

Bão số 4 đã đổ bộ vào khu vực phía Bắc tỉnh Quảng Trị và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão số 4, trên đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị đã có gió bão cấp 8, giật cấp 10.
Cửa Việt gió mạnh cấp 7, giật cấp 10, Đông Hà gió giật cấp 9, vùng ven biển các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An có gió giật cấp 6, ven biển Hà Tĩnh, Quảng Bình gió giật cấp 7.
Ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế đã có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 4, trong đêm 25 tháng 7 ngày 26 tháng 7.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm cả đợt.
Ở đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh Hòa Bình, Sơn La và Tây Nguyên có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm cả đợt.
Vào lúc 13 giờ chiều nay, cơn bão số 4 bắt đầu đổ bộ vào Quảng Trị, mưa lớn và gió giật mạnh kéo dài trong nhiều giờ liền.
Nhiều địa phương của tỉnh Quảng Trị bị ngập úng cục bộ, nhiều nhà dân bị tốc mái, nhiều diện tích hoa màu bị gãy đổ. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Theo thống kê chưa đầy đủ, tính đến 18 h ngày 25 tháng 7, bão số 4 đã làm tốc mái hơn 50 nhà dân tại các huyện Cồn Cỏ, Gio Linh, Vĩnh Linh.
Gió mạnh và mưa lớn.
Đã làm ngập úng hoàn toàn trên 1.000 hectare lúa và hoa màu, hàng chục hectare cây rừng, cây cao su bị gãy đổ.
Tuyên thệ nhậm chức. Lãnh đạo Nga, Ukraine, Đức và Pháp vừa cam kết thúc đẩy một kế hoạch hòa bình để chấm dứt xung đột tại miền đông Ukraine. Khu vực này là nơi chứng kiến các cuộc giao tranh khốc liệt giữa các binh sĩ chính phủ Ukraine và lực lượng đối lập trong hơn 3 năm qua.
Tổng thống Nga Vladimir Putin, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko cùng Thủ tướng Đức Angela Merkel đã tổ chức thảo luận bốn bên, tập trung vào những diễn biến mới nhất tại các khu vực chủ yếu nói tiếng Nga của Ukraine, đặc biệt.
Là vùng Donbass. Các cuộc điện đàm kéo dài suốt 2 giờ đồng hồ diễn ra trong bối cảnh căng thẳng leo thang tại Donbass, đặc biệt khi tuần trước, lực lượng đối lập tuyên bố quyết định xây dựng nhà nước mới có tên gọi là Malorossia ở miền đông Ukraine.
Tuyên bố của Tổng thống Ukraine Poroshenko đưa ra sau điện đàm cho biết các lãnh đạo bốn nước đã nhấn mạnh tầm quan trọng của một lệnh ngừng bắn hoàn toàn tại Donbass.
Họ đồng thời kêu gọi rút vũ khí hạng nặng, nhất trí phối hợp các bước cuối cùng trong việc đảm bảo an toàn, cũng như tiếp tục làm việc hướng tới một lộ trình về thực hiện các thỏa thuận Minsk.
Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda hôm nay ký ban hành luật trao cho Bộ trưởng Tư pháp quyền bổ nhiệm và sa thải chánh án các tòa án dân sự của đất nước.
Quyết định này vấp phải sự phản đối thuộc phe đối lập sau khi Tổng thống Ba Lan ký phủ quyết hai dự luật về cải cách tư pháp vốn được Quốc hội thông qua.
Tổng thống Ba Lan Duda tuyên bố có ý định soạn thảo kế hoạch cải cách tư pháp riêng và các đề xuất mới sẽ được đưa ra trong vòng 2 tháng tới.
Theo phe đối lập, các dự luật cải cách tư pháp do Đảng Luật pháp và Công lý PIS cầm quyền soạn thảo sẽ làm mất đi sự độc lập của tòa án và trao quyền kiểm soát tòa án cho đảng cầm quyền.
Ủy ban châu Âu EC và Mỹ cũng phản đối các cải cách tư pháp tại Ba Lan.
Phó Chủ tịch EC Frans Timmermans cho rằng hoạt động cải cách tư pháp của chính phủ Ba Lan sẽ khiến hệ thống tư pháp mất đi tính độc lập và chịu sự kiểm soát tuyệt đối của chính phủ.
Trưa nay theo giờ địa phương, ông Ram Nath Kovind đã tuyên thệ nhậm chức Tổng thống Cộng hòa Ấn Độ, qua đó trở thành vị Tổng thống thứ 14 của nước này.
Tham dự lễ nhậm chức của Tổng thống Kovind có Phó Tổng thống Hamid Ansari, Thủ tướng Narendra Modi, Chủ tịch Hạ viện Sumitra Mahajan.
Các bộ trưởng liên bang, thống đốc, thủ hiến, các đại sứ và các nhà ngoại giao, các nghị sĩ cùng các quan chức quân đội.
Ông Kovind, 71 tuổi, là người sinh ra thuộc tầng lớp thấp nhất trong Ấn Độ giáo là Dalit và là một cựu luật sư.
Ông có hai nhiệm kỳ làm thượng nghị sĩ, từng làm việc ở bang Uttar Pradesh và Bihar và trở thành thống đốc bang Bihar ngày 8 tháng 8 năm 2000.
Việc ông Kovind thuộc Liên minh Dân chủ Quốc gia NDA cầm quyền ở Ấn Độ trở thành Tổng thống Ấn Độ.
Được cho là sẽ mở ra một thời kỳ mới, tạo điều kiện thuận lợi hơn cho liên minh này.
Cũng như chính phủ của Thủ tướng Modi trong quản lý điều hành đất nước.
Thúc đẩy triển khai các chính sách cải cách kinh tế cũng như xây dựng đường lối đối ngoại nhằm nâng cao vị thế của Ấn Độ trên trường quốc tế.
Bộ Tư pháp Thái Lan cũng như luật sư của cựu Thủ tướng Yingluck Shinawatra hôm nay xác nhận.
Bảy tài khoản ngân hàng của bà Yingluck đã bị phong tỏa liên quan đến khoản tiền phạt 1 tỷ đô la Mỹ.
Từ những thiệt hại do chương trình trợ giá gạo thời bà còn tại vị gây ra.
Theo nhóm tư vấn pháp lý của bà Yingluck, vị cựu thủ tướng Thái Lan đã nhận được thông báo chính thức của Bộ Tài chính về việc phong tỏa tài khoản.
Theo đó, 7 tài khoản của bà Yingluck ở ngân hàng Bangkok hiện đã không thể tiến hành bất kỳ giao dịch nào.
Bộ Tài chính Thái Lan cho biết đang xin lệnh của tòa để phong tỏa ít nhất 12 tài khoản ngân hàng của bà Yingluck.
Như một biện pháp sơ bộ để thu hồi khoản tiền phạt. Động thái này chưa từng có tiền lệ tại Thái Lan.
Theo đó, một nhà lãnh đạo được bầu bị phạt tiền vì một chính sách của chính phủ.
Trên trang cá nhân, cựu Thủ tướng Thái Lan Yingluck đã chỉ trích chính phủ nước này vì đã tịch thu tài sản của bà nhằm gây sức ép lên tòa án tối cao.
Trong vụ án đang được thụ lý tại tòa chuyên xét xử các nhân vật chính trị thuộc tòa án tối cao, nếu bị tuyên là có tội, bà Yingluck có thể bị phạt tù đến.
Trong báo cáo cập nhật triển vọng kinh tế toàn cầu, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cho rằng.
Thế giới đang chứng kiến sự dịch chuyển của các đầu tàu tăng trưởng, giảm độ phụ thuộc vào Mỹ và Anh.
Đồng thời tăng độ phụ thuộc vào Trung Quốc, Nhật Bản, Eurozone và Canada.
IMF giữ nguyên dự báo tăng trưởng toàn cầu ở mức 3,5% trong năm nay, tuy nhiên cảnh báo các rủi ro vẫn còn cao ở trung hạn.
IMF giảm con số dự báo tăng trưởng của kinh tế Mỹ xuống 2,1% trong năm nay và năm tới.
Thấp hơn rất nhiều so với mức dự báo tăng 2,3% và 2,5% đưa ra trong báo cáo tháng 4.
Trong khi đó, tổ chức này nâng dự báo kinh tế của Trung Quốc lên 6,7%, tăng 0,1 điểm.
Tuy nhiên, tổ chức này cũng cảnh báo mức định giá cao của các tài sản trên các thị trường tài chính.
Môi trường chính sách bấp bênh, tăng trưởng tín dụng của Trung Quốc.
Và các chính sách bảo hộ đang là những rủi ro chính đối với kinh tế toàn cầu.
Hôm nay, một tàu cao tốc chở 51 người đã bị lật ở vùng biển ngoài khơi tỉnh Bắc Kalimantan.
Thuộc miền trung Indonesia.
Đã xác định được ít nhất 10 người thiệt mạng cùng một số người khác mất tích.
Lực lượng tìm kiếm và cứu hộ quốc gia Indonesia cho biết con tàu mang tên Rejeki Baru.
Đang trong hành trình đến huyện Bulungan của tỉnh Bắc Kalimantan.
Bị chìm tại vị trí cách bờ biển Pelabuhan Tengkayu thuộc thị trấn Tarakan 1 km.
Các lực lượng cứu hộ thuộc hải quân và cảnh sát biển của Indonesia.
Đã được huy động tham gia hoạt động tìm kiếm nạn nhân.
Vùng biển giữa Indonesia và Malaysia từng xảy ra một vài vụ tai nạn nghiêm trọng tháng.
Tháng 11 năm ngoái, một tàu chở khoảng 100 khách bị chìm gần đảo Batam.
Khiến trên một nửa số hành khách thiệt mạng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.